Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn khoảng nửa tháng nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thời điểm này thì tại các vườn đào quất như Nhật Tân, Tứ Liên, Quảng An, Hà Nội.
Người dân đang bận rộn để chuẩn bị cho một mùa bội thu.
Bên cạnh đó thì các chủ vườn cũng tỏ ra khá lo lắng những vườn cây bạc tỷ của mình.
Đứng trước nguy cơ trộm cắp hoành hành ngày cận Tết.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Vườn quất này của gia đình anh Nguyễn Trọng Hoàn có giá trị vài triệu đồng một bình.
Vậy nên để bảo vệ số tiền hàng tỷ đồng để bỏ ra đầu tư cho vườn quất này.
Anh Hoàn cũng như nhiều nhà vườn ở làng nghề truyền thống quất cảnh Tứ Liên.
Đã đặt camera, hệ thống chống trộm để bảo vệ vườn quất. Chúng tôi lắp đặt camera là vì thứ nhất là phục vụ mục đích bảo vệ tài sản của mình, vì cái số lượng tiền của mình bỏ ra để đầu tư vào những cái vườn này là nó khá lớn. Thứ hai nữa là nó phục vụ cho cái việc mình có thể tiện quan sát cả cây để mình, ví dụ những hôm mà mình không có ở vườn chẳng hạn, thời tiết.
Cách đây khoảng 2 năm, vùng trồng quất tại Tứ Liên đã được lắp đặt internet tốc độ cao.
Vì thế, nhiều nhà vườn đã đầu tư hàng chục triệu đồng vào việc lắp camera, hệ thống chống trộm.
Việc làm này ít nhiều đã mang lại hiệu quả trong việc bảo vệ thành quả lao động của họ.
Camera cho nên là không có cái sự mất mát gì như trước.
Trước thì coi như vậy là chưa có camera.
Và có như thế là.
Hệ thống báo động cho nên là có như thế là cũng có sinh ra là mất cắp nhiều hơn.
Việc lắp đặt camera thì nhiều nhà vườn là có một lao động hoặc hai lao động.
Thì không thể quán xuyến hết được.
Mà thuê nhân công thì nhiều quá thì thường thường nghỉ ngơi, lắp camera theo dõi.
Về an ninh trật tự khách ra vào.
Thời điểm này, hầu hết các vườn quất tại Tứ Liên đều được che chắn rất kỹ lưỡng.
Tuy nhiên, không giống như đào, các cây quất chưa được đánh lên chậu.
Ít có người ngủ tại vườn để trông coi.
Tạo điều kiện cho những kẻ gian dễ bề.
Các chủ vườn ở đây đã cùng với chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Cùng tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an phường Tứ Liên đã xây dựng triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp Tết Nguyên đán.
Chúng tôi đã tổ chức tuần tra khép kín trên địa bàn, tuyên truyền đến người dân.
Lắp đặt camera hệ thống hàng rào để bảo đảm tài sản nhân dịp Tết.
Cùng với đó thì với sự hỗ trợ của người dân.
Về cơ bản thì các hộ dân trồng quất ngoài bãi thì đã lắp đặt đầy đủ camera.
Góp ích rất nhiều cho việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện làng nghề truyền thống quất Từ Liêm có khoảng 400 hộ với diện tích trồng quất khoảng 30 hectare.
Cả năm dồn công chăm sóc mới có được, gần đến ngày thu hoạch thì những người nông dân.
Tại đây giờ thấy yên tâm hơn khi những ngày Tết đã.